Chương trình An ninh 24 giờ xin được tiếp tục với những tin tức thời sự quan trọng khác.
Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an tổ chức hội nghị sơ kết công tác công an 6 tháng đầu năm 2000.
Nhằm đánh giá kết quả các mặt công tác công an từ đầu năm cho đến nay.
Dự báo tình hình và xác định những chủ trương nhiệm vụ công tác trọng tâm 6 tháng cuối năm.
Góp phần thực hiện thắng lợi kế hoạch đã đề ra trong năm 2020.
Hội nghị vinh dự được đón Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đến dự và phát biểu chỉ đạo.
Đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Dự hội nghị có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Và các đồng chí lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương và thành phố Hà Nội.
Các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và lãnh đạo công an các đơn vị địa phương.
Hội nghị sơ kết công tác công an 6 tháng đầu năm 2020 của lực lượng công an nhân dân.
Diễn ra vào dịp toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta đang nỗ lực phấn đấu và gấp rút hoàn thành những công việc còn lại.
Để thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Khẩn trương tổ chức Đại hội đại biểu Đảng bộ các cấp, tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Đất nước ta đã cơ bản khống chế được đại dịch COVID-19 và đang quyết liệt để phục hồi và phát triển nền kinh tế.
Cả hệ thống chính trị đang nỗ lực thực hiện mục tiêu kép, vừa quyết liệt phòng chống dịch bệnh, vừa quyết tâm phục hồi.
Duy trì đà phát triển kinh tế xã hội và bảo đảm an ninh trật tự, đời sống của nhân dân.
Hội nghị lần này có ý nghĩa hết sức quan trọng và cần thiết, có nhiệm vụ đánh giá hoạch định những vấn đề quan trọng nhất.
Những vấn đề cấp bách đang đặt ra đối với nhiệm vụ bảo đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân hiện nay.
Hội nghị cũng sẽ tập trung thảo luận nhằm thống nhất về nhận thức và hành động để thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ trọng tâm và những yêu cầu cấp bách.
Cần phải giải quyết từ nay cho đến hết năm 2020 và cũng là hết nhiệm kỳ Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 6.
Tại hội nghị này, chúng ta sẽ triển khai ngay sự chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch.
Đồng chí Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã chỉ đạo những vấn đề lớn tại kỳ họp Đảng ủy Công an Trung ương ngày 22 tháng 6 năm 2020 vừa qua.
Tại hội nghị này, chúng ta cũng sẽ nhìn nhận lại đánh giá hơn 4 năm thực hiện các nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12.
Nghị quyết Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 6 đánh giá những việc cần làm tiếp quyết liệt.
Để thực hiện tốt những chỉ tiêu, những nhiệm vụ yêu cầu của.
Cả nhiệm kỳ, chuẩn bị tốt cho Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội Đảng bộ toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Lập thành tích thiết thực chào mừng 75 năm lực lượng Công an Nhân dân chiến đấu và trưởng thành.
Cũng như chuẩn bị kỷ niệm 75 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng
Tại hội nghị, các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an đã báo cáo về kết quả thực hiện nghị quyết Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 6.
Từ đầu nhiệm kỳ đến nay và nhiệm vụ trọng tâm từ nay đến hết nhiệm kỳ.
Báo cáo tình hình kết quả các mặt công tác 6 tháng đầu năm, nhiệm vụ giải pháp trọng tâm 6 tháng cuối năm.
Báo cáo kết quả triển khai cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, cao điểm thu hồi vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ.
Kết quả việc bố trí công an xã chính quy và một số báo cáo chuyên đề.
Trong đó nhấn mạnh, trong nhiệm kỳ qua, Đảng bộ Công an Trung ương đã kịp thời tham mưu với Đảng, Nhà nước, đề ra và lãnh đạo.
Thực hiện thắng lợi đường lối chủ trương, quan điểm bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Xử lý có hiệu quả những vấn đề phức tạp nảy sinh, giữ vững thế chủ động chiến lược, giữ vững ổn định chính trị, chủ quyền lãnh thổ.
Bảo đảm vững chắc lợi ích an ninh quốc gia, không để bị động bất ngờ, không để khủng bố phá hoại.
Phạm pháp hình sự năm sau liên tục giảm hơn năm trước, trật tự an toàn xã hội có chuyển biến tích cực.
Góp phần xây dựng xã hội an ninh an toàn, tạo môi trường hòa bình ổn định để phát triển kinh tế xã hội, mở rộng đối ngoại, nâng tầm vị thế đất nước.
Lực lượng công an nhân dân trong cả nước đã tăng cường đấu tranh phòng chống các loại tội phạm, triển khai nhiều giải pháp.
Góp phần kéo giảm 8,4% số vụ phạm tội về trật tự xã hội so với cùng kỳ năm trước.
Đã điều tra khám phá 19.720 vụ phạm pháp hình sự, bắt 45.004 đối tượng.
Các vụ án đặc biệt nghiêm trọng gây bức xúc dư luận đều được khẩn trương điều tra làm rõ.
Triệt phá nhiều băng nhóm tội phạm, điển hình là băng nhóm Đường Dương tại Thái Bình, Loan Cá tại Đồng Nai.
Hiệu lực hiệu quả quản lý nhà nước về an ninh trật tự được nâng cao, tai nạn giao thông giảm trên cả ba tiêu chí về số vụ, số người chết và số người bị thương.
Bên cạnh đó, Bộ Công an đã mở đợt cao điểm tổng kiểm tra, vận động toàn dân giao nộp và đấu tranh với tội phạm vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, đạt nhiều kết quả tích cực.
Đã bố trí trên 26.800 công an chính quy tại 8.592 trên tổng số 8.652 xã thị trấn, đạt 99.
Hiệu quả công tác bố trí công an xã chính quy đã bước đầu đem lại hiệu quả tích cực, tình hình an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở được đảm bảo và có nhiều chuyển biến rõ rệt, góp phần răn đe tội phạm, mang lại niềm tin, chỗ dựa cho nhân dân.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc biểu dương ghi nhận những kết quả, thành tích, chiến công của lực lượng Công an Nhân dân đã đạt được.
Đồng thời trân trọng tưởng nhớ tri ân những cán bộ chiến sĩ công an nhân dân đã anh dũng hy sinh, bị thương trong đấu tranh phòng chống tội phạm trong 6 tháng đầu năm 2000.
Thủ tướng khẳng định những kết quả, thành tích và hy sinh của lực lượng công an nhân dân đã góp phần quan trọng bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân.
Đặc biệt là phòng chống kiểm soát được dịch COVID-19, tạo nền tảng ổn định chính trị xã hội, đưa đất nước tiếp tục đổi mới, hội nhập và phát triển.
Trước hết là lực lượng công an nhân dân là một trong lực lượng trên tuyến đầu đóng góp rất tích cực vào thành công của công tác phòng chống dịch Covid-19.
Các đồng chí đã triển khai đồng bộ nhiều biện pháp theo chỉ đạo của chính phủ.
Các đồng chí đã đi từng ngõ.
Gõ từng nhà, ra từng hộ.
Để rà soát, phối hợp cách ly các trường hợp liên quan đến dịch bệnh.
Thì cái bệnh lây nhiễm là cái vấn đề cách ly là quan trọng không chứ.
Chúng ta làm khâu này tốt.
Cho nên cái lây ra cộng đồng chúng ta rất ít.
Đặc biệt là đảm bảo an ninh trật tự.
Chúng ta đã đấu tranh kịp thời xử lý các trường hợp đầu cơ buôn lậu.
Tham nhũng các mặt hàng phòng chống dịch bệnh.
Góp phần vào thắng lợi chung của đất nước.
Đặc biệt, Thủ tướng nhấn mạnh.
Lực lượng công an nhân dân đã đấu tranh có hiệu quả.
Với các âm mưu thủ đoạn chống phá của các thế lực thù địch.
Phản động, khủng bố, đối tượng cơ hội chính trị.
Từ đó đã chủ động đề xuất các giải pháp cơ bản chiến lược.
Để bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, bảo vệ lợi ích quốc gia dân tộc.
Thủ tướng cũng đánh giá cao công tác phòng ngừa, đấu tranh phòng chống tội phạm.
bảo đảm trật tự an toàn xã hội của lực lượng công an nhân dân trong thời gian qua đã có nhiều chuyển biến tích cực. Các đồng chí đã đấu tranh trấn áp mạnh các loại tội phạm, nhất là các băng nhóm.
trong thời gian qua đã có nhiều chuyển biến tích cực
Thu hồi lượng lớn tài sản cho nhà nước. Công tác đấu tranh với tội phạm ma túy tiếp tục được triển khai quyết liệt.
Với nhiều vụ án lớn.
Tai nạn giao thông, cháy nổ được kiềm chế và giảm sâu.
Cải cách hành chính được quan tâm đẩy mạnh.
Trong đó đã xây dựng dự án luật cư trú.
Sửa đổi và dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Với nhiều nội dung đột phá.
Trong chuyển đổi phương thức quản lý dân cư.
Góp phần xây dựng chính phủ điện tử.
Chỉ đạo một số nhiệm vụ.
Cần thực hiện trong thời gian tới.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Đề nghị lực lượng công an nhân dân.
Tiếp tục theo dõi, nắm chắc tình hình thế giới, khu vực.
Phát huy tính chủ động.
Bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn.
Các mục tiêu công trình trọng điểm.
Các sự kiện chính trị, văn hóa, xã hội quan trọng của đất nước.
Trọng tâm là bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn.
Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Các hoạt động trên cương vị Việt Nam.
Đảm nhiệm vai trò chủ tịch năm ASEAN 2020.
Và Ủy viên không thường trực.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
2020-2021, Chủ tịch ipa 41.
Thủ tướng yêu cầu.
Bộ Công an tổ chức triển khai thực hiện có hiệu quả.
Chỉ thị số 21 của Thủ tướng Chính phủ.
Về tăng cường phòng ngừa, xử lý hoạt động lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.
Bảo đảm tiến độ điều tra các vụ án kinh tế tham nhũng.
Nhất là các vụ án thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng theo dõi chỉ đạo.
Tăng cường chất lượng công tác nghiệp vụ cơ bản.
Tổ chức các đợt cao điểm tấn công.
Trấn áp mạnh các loại tội phạm theo chuyên đề.
Trọng tâm là tấn công, trấn áp tội phạm có tổ chức.
Tội phạm xâm hại trẻ em.
Tội phạm chống người thi hành công vụ.
Tội phạm kinh tế, gian lận xuất xứ hàng hóa Việt Nam.
Đặc biệt là tội phạm ma túy.
Tăng cường công tác quản lý nhà nước.
Về an ninh trật tự.
Nhất là quản lý người nước ngoài.
Quản lý ngành nghề kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự.
Đẩy nhanh tiến độ thực hiện dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Thủ tướng Chính phủ cũng lưu ý đến việc.
Tiếp tục gương mẫu đi đầu trong thực hiện các nghị quyết.
Chỉ đạo của Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ.
Về xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Và sắp xếp đổi mới hệ thống chính trị.
Tinh gọn, hiệu lực, hiệu quả.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh.
Có sức chiến đấu cao.
Tổ chức tốt Đại hội Đảng bộ các cấp trong Công an Nhân dân.
Và Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ bảy.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Kỷ niệm 75 năm.
ngày truyền thống lực lượng công an nhân dân.
Đại hội thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Trong toàn lực lượng công an nhân dân lần thứ 8.
Năm năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thủ tướng khẳng định.
Đảng, Nhà nước, nhân dân luôn tin tưởng.
Lực lượng Công an Nhân dân tiếp tục phát huy.
Truyền thống anh hùng vẻ vang.
Thực hiện tốt 6 điều Bác Hồ dạy.
Tiếp tục triển khai sâu rộng học tập.
Và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Công an nhân dân vì nước quên thân.
Vì dân phục vụ.
Đoàn kết thống nhất, giữ vững kỷ cương kỷ luật.
Hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Thay mặt toàn thể tướng lĩnh sĩ quan.
Cán bộ chiến sĩ, công nhân viên lực lượng công an nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm chân thành cảm.
Ơn sự quan tâm lãnh đạo chỉ đạo kịp thời.
Sát sao của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Đồng thời khẳng định lực lượng công an nhân dân.
Sẽ nghiêm túc tiếp thu, tổ chức quán triệt.
Cụ thể hóa bằng các chương trình kế hoạch hành động.
Và thực hiện có hiệu quả các ý kiến chỉ đạo.
Của đồng chí Thủ tướng Chính phủ.
Tại hội nghị này.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, lực lượng Công an Nhân dân.
Sẽ đoàn kết một lòng, thống nhất ý chí và hành động.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm trước Đảng, Nhà nước.
Và nhân dân.
Với phương châm công an nhân dân hết lòng hết sức.
Phục vụ nhân dân, dựa vào lực lượng hùng hậu.
Của nhân dân để công tác và chiến đấu.
Ngày 24 tháng 6, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Và đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh.
Đã tiếp xúc cử tri thành phố Bắc Ninh.
Sau kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14.
Dự buổi tiếp xúc cử tri có đồng chí Đào Hồng Lan.
Ủy viên Dự khuyết Trung ương Đảng.
Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy.
Đồng chí Nguyễn Quốc Trung, Phó Bí thư Tỉnh ủy.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Bắc Ninh.
Cùng cử tri thành phố Bắc Ninh.
Tại buổi tiếp xúc, Phó trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh.
Trần Thị Hằng đã thông báo.
Với cử tri thành phố Bắc Ninh.
Về tình hình và kết quả kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14.
Tại kỳ họp lần này.
Quốc hội đã xem xét thông qua 10 luật, 21.
Nghị quyết, cho ý kiến.
Về 6 dự án luật, giám sát chuyên đề.
Về việc thực hiện chính sách pháp luật.
Về phòng chống xâm hại trẻ em.
Xem xét quyết định các vấn đề kinh tế xã hội.
Ngân sách nhà nước và một số vấn đề quan trọng khác.
Phát biểu tại buổi tiếp xúc.
Bộ trưởng Tô Lâm chúc mừng Đảng bộ và nhân dân.
Thành phố Bắc Ninh đã tổ chức thành công.
Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 22.
nhậm ký hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Vui mừng với những kết quả của thành phố đạt được.
Trong 6 tháng đầu năm.
Bộ trưởng Tô Lâm chia sẻ.
Trong bối cảnh ảnh hưởng của đại dịch covid mười chín.
Đảng bộ và nhân dân thành phố.
Cần có quyết tâm cao hơn nữa.
Nỗ lực hơn nữa để hoàn thành chỉ tiêu kế hoạch đề ra.
Bộ trưởng cũng thông tin nhanh.
Tình hình an ninh trật tự 6 tháng đầu năm.
Và đề cập đến một số vấn đề cử tri quan tâm.
Như công tác đấu tranh với tội phạm.
Liên quan đến ma túy.
An ninh mạng, vi phạm pháp luật về môi trường.
Trật tự an toàn giao thông.
Tình hình xâm hại trẻ em.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định.
Thời gian tới, Bộ Công an sẽ tiếp tục triển khai đồng bộ.
Các biện pháp nghiệp vụ để tấn công mạnh.
Các loại tội phạm, hành vi vi phạm pháp luật.
Trong đó chú trọng điều chỉnh.
Và nâng cao chất lượng hoạt động của công an xã chính quy.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Năm 2020 là năm diễn ra nhiều sự kiện chính trị quan trọng.
Đang diễn ra Đại hội Đảng các cấp.
Tiến tới Đại hội 13 của Đảng.
Để giúp đại biểu Quốc hội làm tròn nhiệm vụ được giao.
Bộ trưởng mong muốn cử tri tiếp tục tin tưởng.
Ủng hộ thi đua lao động sản xuất.
Học tập, công tác, thực hiện thắng lợi mọi nhiệm vụ.
Đề nghị Đảng bộ và nhân dân thành phố.
Tiếp tục nỗ lực đoàn kết.
Đưa nghị quyết Đại hội Đảng bộ lần thứ 22 vào cuộc sống.
Là đầu tàu sớm đưa tỉnh Bắc Ninh.
Trở thành thành phố trực thuộc Trung ương.
Vào chiều ngày 24 tháng 6 tại Hà Nội.
Bộ Công an phối hợp với Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật.
Tổ chức họp báo giới thiệu hội thảo khoa học quốc gia.
Trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên công an nhân dân.
Trong tình hình mới.
Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban tổ chức hội thảo.
Đồng chí Phạm Chí Thành, quyền giám đốc.
Tổng biên tập Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật.
Đồng chủ trì buổi họp báo.
Phát biểu tại buổi họp báo.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành, trưởng ban tổ chức hội thảo nhấn mạnh.
Hội thảo khoa học quốc gia.
Trách nhiệm nêu gương của cán bộ Đảng viên Công an nhân dân.
Trong tình hình mới.
Là hoạt động khoa học có ý nghĩa quan trọng.
Nhằm kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh. Hướng.
Chào mừng 75 năm ngày truyền thống lực lượng công an.
Nhân dân 19 tháng 8 năm 1945.
mười chín tháng tám năm hai nghìn hai mươi
Và 75 năm ngày truyền thống.
Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật.
Mùng 5 tháng 12 năm 1945.
Mùng 5 tháng 12 năm 2020.
Hội thảo diễn ra trong không khí cả nước.
Đang tiến hành Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc.
Lần thứ 13 của Đảng.
Có ý nghĩa thiết thực.
Góp phần cung cấp cơ sở lý luận và thực tiễn.
Trong công tác đánh giá cán bộ.
Chuẩn bị nhân sự đại hội các cấp.
Trong công an nhân dân nói riêng.
Và toàn Đảng nói chung.
Tại buổi họp báo trưởng ban tổ chức hội thảo.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã trả lời câu hỏi.
Của phóng viên báo chí.
Liên quan đến ý nghĩa của việc nêu gương.
Đối với công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân hiện nay.
Vấn đề nêu gương.
Đúng theo là cái bản chất của Đảng ta.
Phương thức lãnh đạo của Đảng mà hiện nay càng.
Hiện nay là càng rất rõ đấy.
Bản chất cách mạng của lực lượng công an nhân dân là.
Trung thành với Đảng.
Là một cái cơ sở.
Trên cơ sở đó ý nghĩa.
Trong cái nêu gương hiện nay.
Hết sức có ý nghĩa.
Với một cái yêu cầu đặt ra.
Trong cái quá trình thực hiện cái nhiệm vụ chính trị của mình.
Thì lực lượng công an.
Xây dựng đúng cái bản chất.
Là lực lượng cách mạng chính quy tinh nhuệ.
Như Chủ tịch Hồ Chí Minh đã dạy.
Và căn dặn trong 6 cái điều Bác dạy.
Thì cái đó rất là rõ.
Nêu ra những vấn đề rất rõ.
Bác đã dạy rồi.
Một tấm gương sống còn có giá trị hơn 100 bài.
Diễn văn tuyên truyền.
Cho nên là.
Trong cái giai đoạn hiện nay thì.
Càng yêu cầu phải để xây dựng lực lượng công an cách mạng chính quy tinh nhuệ.
Và từng bước hiện đại.
Càng phải nêu ra vấn đề nêu gương này.
Cũng tại buổi họp báo.
Đồng chí Phạm Chí Thành.
Quyền giám đốc, tổng biên tập.
Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật.
Đã thông tin đến báo chí về công tác chuẩn bị tổ chức hội thảo.
Cụ thể đến nay.
Ban tổ chức đã lựa chọn được 122 bài viết.
Đăng kỷ yếu hội thảo.
Các bài viết tập trung vào ba nội dung chính.
Là nêu gương cán bộ đảng viên.
Phương thức lãnh đạo quan trọng của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Cán bộ đảng viên Công an Nhân dân.
Thực hành nêu gương trong thực thi.
Chức trách nhiệm vụ.
Phát huy vai trò nêu gương của cán bộ đảng viên công an nhân dân.
Trong tình hình mới.
Theo dự kiến, hội thảo sẽ được tổ chức.
Vào ngày 29 tháng 6 năm 2020.
Tại Hà Nội.
Và trực tuyến tại 63 điểm cầu.
Của công an các tỉnh thành phố trong cả nước.
Với sự tham dự của gần 400 đại biểu.
Tại điểm cầu Hà Nội.
Gồm có các đồng chí lãnh đạo.
Nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Các bộ ban ngành, đoàn thể trung ương và địa phương.
Cũng trong chiều ngày 24 tháng 6.
Tại Hà Nội.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn.
Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã dự và phát biểu chỉ đạo.
Tại Đại hội Đảng bộ Cục Kế hoạch và Tài chính.
lần thứ nhất nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Báo cáo chính trị của Đảng bộ Cục Kế hoạch và Tài chính.
Trong nhiệm kỳ vừa qua.
Đảng ủy lãnh đạo Cục Kế hoạch và Tài chính.
Đã bám sát chủ trương, chỉ thị, nghị quyết.
Của Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo bộ.
Cụ thể hóa thành chương trình kế hoạch và tổ chức thực hiện.
Thực hiện hiệu quả nhiệm vụ tham mưu.
Với Bộ Công an.
Làm việc với các cơ quan chức năng nhà nước.
Đảm bảo ngân sách đáp ứng yêu cầu.
Nhiệm vụ thường xuyên và đột xuất của toàn lực lượng.
Chủ động xây dựng kế hoạch đầu tư.
Kế hoạch phân bổ ngân sách cho các đơn vị.
Theo đúng chủ trương nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương.
Và lãnh đạo bộ.
Thực hiện tốt các mặt công tác Đảng và công tác chính trị.
Công tác cán bộ có nhiều đổi mới.
Tại đại hội, các đại biểu cũng đã báo cáo.
Thảo luận về một số kết quả đạt được.
Các vấn đề còn tồn tại.
Rút ra các bài học kinh nghiệm.
Đưa ra các giải pháp để nâng cao hiệu quả.
Các mặt công tác Đảng và công tác chuyên môn.
Đại hội cũng đã tiến hành bỏ phiếu.
Bầu Ban Chấp hành Đảng bộ.
nhiệm ký hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Bầu Bí thư Đảng ủy.
Và đoàn đại biểu đi dự Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương.
Lần thứ bảy.
Phát biểu tại đại hội.
Thay mặt Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Và lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đánh giá cao.
Và biểu dương những nỗ lực cố gắng, thành tích.
Mà cấp ủy các cấp, cán bộ đảng viên.
Cục Kế hoạch và Tài chính đã đạt được.
Trong thời gian vừa qua.
Đồng tình với báo cáo chính trị của đại hội.
Những nhiệm vụ, giải pháp và chương trình hành động được đưa ra.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn nhấn mạnh.
Ban chấp hành Đảng ủy Cục Kế hoạch và Tài chính.

Cần chú ý một số nội dung như.
Tăng cường công tác xây dựng Đảng.
Nâng cao chất lượng tổ chức Đảng.
Đổi mới nội dung, hình thức sinh hoạt Đảng.
Và phương thức lãnh đạo của cấp ủy Đảng các cấp.
Tiếp tục quán triệt sâu sắc các chỉ thị.
Nghị quyết của Trung ương Đảng.
Của Đảng ủy Công an Trung ương.
Tiếp tục nhất quán trong tham mưu cho lãnh đạo Bộ Công an.
Chỉ đạo công tác xây dựng kế hoạch tài chính.
Đảm bảo có trọng tâm trọng điểm.
Quản lý cấp phát kinh phí chặt chẽ.
Tiếp tục phát huy kết quả và truyền thống của Đảng bộ.
Giữ vững đoàn kết, nỗ lực phấn đấu.
Hoàn thành thắng lợi nghị quyết đại hội đã đề ra.
Tạo bước đột phá mới trên các lĩnh vực công tác.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị được giao.